Tuy nhiên sau đó người nhà nạn nhân đã lên nhà xác và cho rằng nạn nhân còn sống nhưng bệnh viện không cứu nên đã gây rối tại bệnh viện.
Ngay sau vụ việc, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt và tiến hành giải phẫu tử thi để xác định nguyên nhân.
Cho đến 8 giờ tối qua, xác của nạn nhân đã được đưa về nhà để lo hậu sự.
Cơ quan chức năng khẳng định không có chuyện bệnh nhân còn sống mà lại đưa vào nhà xác như thông tin trên mạng xã hội.
Những ngày vừa qua có thông tin về vụ việc một số đối tượng có hành vi đe dọa hành hung chủ máy gặt.
Nhằm bảo kê việc gặt lúa tại thôn Động Xá, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Ngay sau khi vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại thôn Động Xá vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 14 h ngày 26 tháng 9, ông Đào Đức Hùng sinh năm 1961.
Trú tại thôn Động Xá, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, đang gặt thuê cho người dân bằng máy gặt đập liên hoàn.
Tại thôn Động Xá thì có 7-8 thanh niên đi trên 4 xe mô tô không gắn biển đem theo hung khí đến chửi bới đe dọa.
Yêu cầu ông Hùng không được gặt tại đây. Ông Hùng không làm theo, liền bị nhóm thanh niên này hành hung đánh đập.
Dẫn đến thương tích, phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Kim Động đã khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được các đối tượng có liên quan đến sự việc, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án.
Cố ý gây thương tích và tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu để tiến hành khởi tố các đối tượng có liên quan.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên bàn nhậu, một đối tượng đã đâm liên tiếp hai bạn nhậu gây thương tích nghiêm trọng.
Sáng nay, Công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát cung cấp.
Đề nghị truy tố Trần Ngọc Hồng, 26 tuổi, trú tại phường Bình San, thị xã Hà Tiên về tội cố ý gây thương tích.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 31 tháng 7, Hồng đến phòng trọ của Nguyễn Thị Ngọc Diễm và Trần Thanh Hiếu để nhậu.
Trong lúc nhậu, giữa Hồng và Diễm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Tức giận, Hồng bỏ ra ngoài lấy một thanh sắt nhọn quay lại, bất ngờ đâm hai nhát vào lưng làm Diễm bị thương nặng.
Hiếu và can ngăn cũng bị Hồng đâm trọng thương.
Gây án xong, Hồng đến công an phường đầu thú.
Xét thấy hành vi của Hồng mang tính chất côn đồ, sử dụng hung khí nguy hiểm tấn công nhiều người.
Nên đối tượng đã ngay lập tức bị bắt tạm giam.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Hồng gây ra cho Diễm và Hiếu mỗi người đều trên 11%.
Liên quan đến hành vi xô xát có sử dụng vũ khí nóng.
Hai nhóm đối tượng đã dùng hung khí và cả súng hoa cải để dằn mặt nhau tại thành phố Đông Kinh, tỉnh Lạng Sơn.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt 17 đối tượng có hành vi liên quan.
Đồng thời có ra lệnh truy nã đối với các đối tượng còn lại.
Và đến đêm ngày hôm qua, các đối tượng này đã bị bắt tại thành phố Huế.
Vào lúc 11 giờ đêm ngày 5 tháng 10, tại khách sạn HT2, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Lực lượng cảnh sát truy nã phối hợp với đội cảnh sát hình sự đã đồng loạt ập vào ba phòng khách sạn HT2.
Bắt giữ các đối tượng gồm Nông Văn Chủ sinh năm 1986.
Nguyễn Thanh Lâm sinh năm 1990, Vũ Văn Trung sinh năm 1987, Ngô Đình Phong sinh năm 1999.
Bùi Đắc Cường sinh năm 1988, Lê Ngọc Hiệp sinh năm 1996, tất cả đều trú tại tỉnh Quảng Ninh. Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đối với hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và điều 7 thông tư liên tịch.
Đây là những đối tượng đang bị công an Lạng Sơn truy nã về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó tại thành phố Đông Kinh, Lạng Sơn, do có mâu thuẫn giữa hai nhóm đối tượng Nguyễn Minh Tuấn và Nguyễn Văn Mạnh.
Với nhóm Nguyễn Việt Hùng, chú cùng thành phố Đông Kinh, Lạng Sơn.
Nhóm của Mạnh cùng với khoảng 20 đối tượng khác đem theo gậy, dao đến đánh nhóm của Hùng.
Khi Hùng chống trả và bỏ chạy thì một đối tượng trong nhóm Hùng dùng súng hoa cải bắn lại làm bị thương 5 đối tượng trong nhóm của Mạnh.
Khi vụ án xảy ra, Công an Lạng Sơn khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt 17 đối tượng có liên quan.
Đồng thời ra lệnh truy nã đối với số đối tượng còn lại.
Ngay khi nhận thông tin, Công an Lạng Sơn nghi vấn một số đối tượng nêu trên đang trốn lệnh truy nã ở Huế. Ban giám đốc Công an Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo phòng cảnh sát truy nã nhanh chóng phối hợp bắt giữ. Phối hợp tổ công tác Lạng Sơn vào thì chúng tôi.
Báo cáo với đồng chí Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh để mà xin chỉ đạo thì lập đồng chí Sơn đã chỉ đạo phòng phải phối hợp với công an Lạng Sơn phải bắt cho bằng được cái nhóm đối tượng này là nhóm sử dụng vũ khí nóng để gây nhau từ địa bàn Quảng Ninh lên gây án ở trên Lạng Sơn, sau đó là trốn vào bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi xác định được các cái đối tượng này trốn đang là nằm ở khách sạn là Huyền Trang. Thì bằng cái biện pháp nghiệp vụ chúng tôi đã tổ chức cùng phối hợp với các lực lượng khác để và bắt gọn cả 6 thằng.
Hiện phòng cảnh sát truy nã đang làm thủ tục để bàn giao 6 đối tượng cho công an thành phố Lạng Sơn để xử lý theo thẩm quyền.
Việc nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng truy nã nguy hiểm, có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động tội phạm có tổ chức đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
140 triệu đồng.
Là mức giá mà một đối tượng đã hợp đồng để bán người phụ nữ sang Trung Quốc.
Và đáng nói là mức giá này bao gồm cả mẹ và con nạn nhân khi mà người phụ nữ này đang mang thai.
Tuy nhiên, khi hành vi đưa nạn nhân sang bên kia biên giới đang được thực hiện thì lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã khởi tố Mong Thị Hà, sinh năm 1969.
Trú tại bản La Ngán, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn về tội danh mua bán người.
Nạn nhân sinh năm 2000, trú tại bản Nọng Ó, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đầu tháng 9 năm 2017, Mong Thị Hà biết nạn nhân đang tìm việc nên đã tiếp cận để lừa bán sang Trung Quốc.
Để thực hiện việc này, Hà móc nối với con gái là Ốc Thị Long hiện đã lấy chồng và sinh sống ở Trung Quốc để tìm mối bán nạn nhân.
Khi biết nạn nhân đang mang thai, Long đã mua với mức giá 140 triệu đồng nhằm bán cả mẹ và con.
Đến 22 h ngày 25 tháng 9, Hà bắt xe khách để đưa nạn nhân sang Trung Quốc.
Thì bị tổ công tác công an huyện Kỳ Sơn phối hợp cùng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Mong Thị Hà đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Cần Thơ.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 91 qua địa bàn quận Ô Môn.
Khiến hai người chết tại chỗ và 14 người bị thương trong tình trạng nguy kịch.
Thời điểm trên, ô tô khách loại 29.
Chỗ biển số tp Hcm do tài xế Huỳnh Ngọc Tấn, 44 tuổi.
Trú tại Thốt Nốt điều khiển, lưu thông theo hướng từ Cần Thơ đi An Giang.
Khi đến địa bàn phường Long Hưng, quận Ô Môn, ô tô đã lấn sang trái.
Đâm sập quán nước bên đường, húc gãy cột điện trung thế.
Cú va chạm đã khiến xe khách lật ngang, hai người chết tại chỗ, 14 người bị thương.
Các nạn nhân được đưa đến bệnh viện ở địa phương cấp cứu.
Những trường hợp nặng thì được chuyển lên bệnh viện tuyến trên. Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới.